Hiện lũ trên các sông từ Quảng Nam đến Bình Định đã đạt đỉnh.
Cảnh báo vào ngày hôm nay 25 tháng 10, trên các sông ở Phú Yên và Khánh Hòa khả năng sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Và trong đợt lũ này thì đỉnh lũ các sông ở Phú Yên, Khánh Hòa lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Đỉnh lũ trên các sông như sau.
Trên sông Thu Bồn, Quảng Nam, tại Câu Lâu là 2,88 m, đo vào lúc 1 giờ 25 tháng 10.
Dưới báo động 2 là 0,12 m.
Trên sông Trà Khúc, Quảng Ngãi tại Trà Khúc là 5,71 m vào lúc 22 h 24 tháng 10, trên báo động 2 0,71 m.
Trên sông Vệ, Quảng Ngãi tại sông Vệ là 4,19 m vào lúc 23 h 24 tháng 10, dưới báo động 3 0,31 m.
Trên sông Côn Bình Định tại Thạnh Hòa là 7,64 m lúc 1 giờ ngày 25 tháng 10, dưới báo động 3 0,36 m.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp ven sông.
Khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp.